Tổng công ty Điện lực miền Bắc vừa đưa ra khuyến cáo về việc xuất hiện nhiều website giả mạo thông tin.
Lịch ngừng giảm cung cấp điện tại các tỉnh thành phố phía Bắc có địa chỉ tại lichcupdien.org và lichcatdien.com.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc khẳng định các website có địa chỉ như trên không phải là của đơn vị.
Và cũng không phải là của bất cứ đơn vị thành viên nào của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Hiện đơn vị này chỉ sở hữu website tại địa chỉ npc.com.vn.
Và khách hàng có thể tra cứu lịch ngừng giảm cung cấp điện tại website trung tâm chăm sóc khách hàng.
Có địa chỉ cskh.npc.com.vn hoặc liên hệ tổng đài trung tâm chăm sóc khách hàng 1900 6769 để được hỗ trợ.
Quý vị vừa theo dõi bản tin 113 online trưa này, tiếp theo sẽ là Sức khỏe 365 với những thông tin hữu ích về y tế.